Ba cơ sở đại học hàng đầu của Việt Nam là Đại học Bách khoa Hà Nội, Đại học Quốc gia Hà Nội và Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Lọt vào bảng xếp hạng đại học thế giới theo lĩnh vực năm 2020 của tờ chuyên đề báo cáo các vấn đề liên quan đến giáo dục bậc đại học Time Higher Education.
Theo đó, lĩnh vực kỹ thuật và công nghệ, Việt Nam có 3 cơ sở đào tạo đại học được lọt vào bảng xếp hạng.
Đại học Bách khoa Hà Nội được xếp trong nhóm 301 đến 400 trường dẫn đầu, Đại học Quốc gia Hà Nội và Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh xếp sau.
lượt là bốn trăm linh một năm trăm linh và sáu trăm linh một tám trăm linh
Một lĩnh vực khác cũng có trường đại học của Việt Nam vào danh sách xếp hạng là khoa học máy tính.
Ở lĩnh vực này, Đại học Bách khoa Hà Nội và Đại học Quốc gia Tp Hcm có tên.
Bảng xếp hạng các trường đại học thế giới theo lĩnh vực 2020 cũng dựa trên cùng bộ 13 chỉ số đánh giá giống như bảng xếp hạng các trường đại học thế giới 2019.
Tuy nhiên, đối với mỗi lĩnh vực, phương pháp tính được điều chỉnh để phù hợp hơn.